Theo Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19, tính đến 18 giờ ngày hôm nay ngày 21 tháng 8, Việt Nam ghi nhận thêm 2 ca mắc mới. Tính đến 18 giờ ngày
tính đến mười tám h ngày hai mươi một tháng tám việt nam ghi nhận thêm hai ca mắc covid mười chín mới
Có thêm 3 bệnh nhân ra viện tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương cơ sở Đông Anh.
Trong 1.009 ca mắc, đã có số ca điều trị khỏi là 545 ca, số ca còn đang điều trị là 439 ca.
Số ca tử vong là 25 ca.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 100.569 người.
Trong đó, cách ly tập trung tại bệnh viện 1.818 người, cách ly tập trung tại cơ sở khác 31.333 người, cách ly tại nhà và nơi lưu trú 67.418 người.